Sáng nay, Bộ Y tế cho biết Việt Nam đến nay đã có 210.989 bệnh nhân COVID-19 được chữa khỏi.
Trong số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bao gồm Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Con Tum.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện gần 625.000 xét nghiệm cho hơn 700.000 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 cho đến nay đã thực hiện hơn 12 triệu mẫu cho hơn 31 triệu lượt người.
Thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nội.
Vào trưa ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 giờ cho đến 12 giờ.
Thành phố ghi nhận thêm 51 ca mắc mới COVID-19, trong đó 1 ca tại cộng đồng và 50 ca đã được cách ly.
Các ca mắc mới phân bố theo quận huyện là Thanh Xuân 29 ca.
Đống Đa 7 ca, Ba Đình 5, Hà Đông 3, Đông Anh Hoàn Kiếm đều 2 ca, Thanh Trì, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng đều 1 ca.